Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các cơ quan chức năng vừa tiến hành tiêu hủy hơn 2,8 tấn trái cây không rõ nguồn gốc.
Mà đơn vị này đã phát hiện thu giữ tại một số sạp bán trái cây ở chợ đầu mối Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Số trái cây này bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đắk Lắk thu giữ khi tiến hành kiểm tra tại 4 sạp trái cây là Hải Liên, Xuân Hồng, Phú Vững và Chuân Đoài.
Ở chợ đầu mối Tân Hòa. Tại thời điểm kiểm tra, tại các sạp trái cây trên có 2.810 kg các loại trái cây gồm cam quýt không có nguồn gốc xuất xứ.
Thậm chí có một số quả trái cây đã hư hỏng nặng. Chủ các sạp hàng khai nhận đã mua số trái cây trên từ nhiều nơi về để bán kiếm lời chứ không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.